Phê duyệt 16.002.595 tài khoản định danh điện tử cho công dân, tăng 15.994.758 tài khoản so với 6 tháng đầu năm 2022. Trong đó có 2.499.498 tài khoản định danh điện tử đã kích hoạt.
Thưa anh, là để có thể giải quyết các cái thủ tục hành chính bằng một cách số hóa, đặc biệt là sử dụng tốt cái thẻ.
Chip thì người dân sẽ phải tiến hành các cái thủ tục cũng như là các cái bước như thế nào để có thể sử dụng tốt việc mà chúng ta chuyển đổi số trong cái dữ liệu dân cư ạ? Hiện nay thì cái phần mềm VNeID hay là VNeID được Bộ Công an phát triển và đang chủ yếu là do hai cái phần mềm để điều hành chính, đó là iOS và Android. Thì với hệ điều hành Android của chị ấy, thì chị vào cái phần mềm đầu tiên là vào CH Play, sau đó chị tải phần mềm VNeID này. Rồi, sau khi mình mở phần mềm ra, rồi, hệ thống sẽ hướng dẫn chúng ta. Chị đã sử dụng cái này để chưa có tài khoản là chúng ta vào đăng ký ạ. Chưa, em chưa có tài khoản định danh ạ. Vâng ạ. Vào phần này đúng không ạ? Đăng ký ạ, đăng ký ạ, chữ có chữ đăng ký rồi, đăng ký ạ. Rồi ạ. Thì chị nhập số định danh cá nhân và số điện thoại ạ. Rồi.
Tài khoản của chị đã được đăng ký này.
Hiện nay mới là.
Định danh mức 1.
Thì chị sẽ phải.
Thực hiện việc là đăng ký định danh mức 2.
Tại công an phường xã nhé.
Mức 1 và mức 2.
Nó sẽ khác nhau ở cái điểm gì?
Thì khi chị sử dụng tài khoản định danh mức 1.
Thì cái mức độ bảo mật của chị.
Về thông tin đó. Vâng.
Nó chưa được chính xác và chưa thực hiện được.
Các cái giao dịch trên nền tảng dịch vụ công.
Thì chỉ mức.
Một thì có một tiện ích là một là cái thẻ bảo hiểm của chị.
Tích hợp vào này. Thứ hai là.
Liên quan đến cái việc thông báo lưu trú thôi.
Còn các cái.
Thực hiện các việc khác là chị chưa thực hiện được.
Trên nền tảng số.
Thế chị ra công an phường để thực hiện việc.
Đăng ký định danh điện tử mức 2.
Mức 2 là nó nghĩa là thế nào?
Tích hợp giữa hai nhận diện.
Nghĩa là sử dụng một cái mã khóa.
Thông minh hơn và an toàn hơn.
Bao gồm có nhận diện khuôn mặt và nhận diện hệ thống vân tay.
Từ đó sẽ trích xuất ra.
Kết hợp với số điện thoại cá nhân của chị.
Khi bất kỳ một cái giao dịch nào trên nền tảng số.
Thì hệ thống sẽ gửi email.
Hoặc gửi tin nhắn về cho chị biết.
Rằng là cái số định danh này.
Hiện đang giao dịch vào vấn đề gì đó.
Đó là cái định danh điện tử mức 2.
Và cái tiện ích của định danh điện tử mức 2 là.
Sẽ tích hợp được các cái thông tin như.
Đăng ký xe, giấy phép lái xe.
Mã số thuế và bảo hiểm xã hội.
Thì toàn bộ các cái đó.
Thì chị cầm mỗi cái điện thoại thôi.
Không cần phải căn cước, không cần phải các cái giấy tờ trên.
Thực hiện giao dịch như thế.
Ngoài ra thì thực hiện các nền tảng dịch vụ công.
Bao gồm có hộ chiếu, đăng ký.
Đăng ký về cư trú.
Gồm có đăng ký thường trú, đăng ký tạm trú.
Rồi cấp phòng cháy, cấp đăng ký kinh doanh.
Tất cả trên nền tảng số. Vâng ạ.
Thưa quý vị, chỉ bằng một vài thao tác.
Rất là nhanh chóng.
Cài ứng dụng VNID.
Thì tôi đã có một tài khoản định danh.
Trên chiếc điện thoại di động này.
Và tất cả ứng dụng.
Tất cả những thủ tục hành chính.
Sẽ từng bước được giải quyết.
Bằng số hóa.
Và điều này ghi nhận dấu ấn.
Của lực lượng công an nhân dân.
Trong thời gian một năm vừa qua.
Từ ngày mùng 1 tháng 6 năm 2000.
Người dân đã thực hiện khai cấp hộ chiếu phổ thông.
Không gắn chip qua cổng dịch vụ công.
Bộ Công an tại địa chỉ.
Thanh toán trực tuyến.
Nhận hộ chiếu qua bưu chính.
Hoặc tại cơ quan quản lý xuất nhập cảnh.
Đây là một bước tiến mới.
Trong việc cấp đổi hộ chiếu cho công dân Việt Nam.
Trên nền tảng số.
Người dân có thể là nộp hồ sơ.
Để đề nghị cấp hộ chiếu.
Bất kỳ là thời gian, địa điểm.
Cái thứ hai là người dân không phải đến trực tiếp.
Tại cơ quan quản lý xuất nhập cảnh.
Do đó sẽ hạn chế được cái lượng người, hạn chế được cái.
Quá trình đi lại trên đường.
Còn đối với cán bộ chúng tôi thì.
Việc mà tiếp nhận cái hồ sơ.
Trên cổng thông tin, cổng dịch vụ công trực tuyến này thì.
Chúng tôi không trực tiếp.
Tiếp xúc người dân.
Giảm cái lượng dân đến.
Để không gây ùn tắc.
Tại cái trụ sở.
Của đơn vị.
Thời gian vi phạm của em lúc 9 giờ 30 phút.
ngày mười hai tháng bốn năm hai nghìn hai mươi hai
Tại km 20 +100.
Chiều đường từ Lào Cai về Hà Nội.
em đang chạy tốc độ một trăm mười một trên một trăm linh
100, đây, biển số xe của em đây.
Và hiện nay thì là.
Cục Cảnh sát giao thông đang triển khai thực hiện.
Nộp tiền phạt qua dịch vụ công của Chính phủ.
Nếu mà em có nhu cầu.
Nộp phạt qua dịch vụ công của chính phủ.

Cho em về cái cách đăng ký.
Để có thể xử phạt qua dịch vụ công của chính phủ.
Thì thứ nhất là em phải đăng ký vào cái trang thông tin điện tử.
Dịch vụ công của chính phủ ấy.
Có tên miền là dịch vụ công.gov.vn.
Sau khi mà anh em nó lập biên bản.
biên phạm hành chính về
Thì anh em sẽ nhập vào cái cổng dịch vụ công.
Sau đó thì cái hệ thống phần mềm ấy.
Nó tự động sẽ ra quyết định xử phạt.
Nó sẽ gửi cái quyết định xử phạt này.
Theo cái tin nhắn mà em đăng ký số điện thoại này này.
Sau khi mà em nhận được tin nhắn.
Thì em lại đăng ký.
Vào cái cổng dịch vụ công.
Em tiến hành nộp phạt.
Và em đăng ký địa chỉ nhận lại giấy tờ.
Cổng dịch vụ công quốc gia sẽ phản hồi lại.
Thông tin mà em đã hoàn thành.
Việc nộp phạt và giấy tờ.
Tới Cục Cảnh sát Giao thông.
Tôi thấy rất là nhanh gọn ạ.
Và tiện, không phải là đi xa.
Và không phải tìm nơi để mình nộp phạt.
Và để lấy giấy tờ nữa.
Cấp hộ chiếu phổ thông.
Hay xử phạt vi phạm giao thông đường bộ.
Trên cổng dịch vụ công.
Chỉ là hai ví dụ điển hình.
Trong số rất nhiều tiện ích.
Mà người dân được hưởng lợi.
Từ công tác chuyển đổi số mạnh mẽ.
Của lực lượng công an trong năm 2020.
Tính tới thời điểm này.
Các bộ ngành đã triển khai 21 trên 25 dịch vụ công thiết yếu.
Thực hiện trên môi trường điện tử.
Trong đó, Bộ Công an đã hoàn thành.
mười một trên mười một dịch vụ công
Theo chức năng nhiệm vụ được giao.
Đã tổ chức triển khai thí điểm hai dịch vụ công liên thông.
Tại Hà Nội và Hà Nam.
từ ngày hai mươi một tháng mười một năm hai nghìn hai mươi
Đây cũng là một bước cải cách rất lớn.
Vượt qua được nhiều.
Những cái tâm lý thói quen.
Thậm chí lợi ích cục bộ.
Để phục vụ nhân dân với tinh thần cống hiến cao nhất.
Có được những kết quả ấn tượng nêu trên.
Là cũng do có cái sự quan tâm.
Chỉ đạo quyết liệt của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Sự phối hợp chặt chẽ.
Của các bộ ban ngành có liên quan.
Sự tham gia của các tổ chức, các doanh nghiệp.
Và sự đồng tình, ủng hộ.
Của nhân dân.
Sự chỉ đạo sâu sát, quyết liệt.
Của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an.
Với quyết tâm chính trị cao, thống nhất.
Xuyên suốt từ trung ương tới cơ sở.
Để thực hiện mục tiêu chuyển đổi số quốc gia.
Bộ Công an đã triển khai đề án.
Phát triển ứng dụng.
Dữ liệu dân cư định danh.
Và xác thực điện tử.
Hiện nay thì đề án đã đi vào thực hiện.
Triển khai được một năm.
Người dân thì đã thực sự được hưởng lợi.
Từ tiện ích của ứng dụng này.
Từ khi mà Bộ Công an triển khai.
Cái thẻ căn cước công dân.
Chip thì chúng tôi thấy là.
Ngay bản thân tôi.
Thôi, là các cái dữ liệu về cá nhân.
Được nhập vào đấy.
Thế rồi là tiện lợi cho cái việc mà.
Ví dụ như chúng tôi đi viện chẳng hạn.
Bây giờ rất là dễ.
Hoặc là xử lý công an.
giao thông và xử lý xe của tôi
Xe của tôi thì.
Bởi vì là chúng tôi đã cập nhật hết vào đấy rồi.
Chip vào thẻ căn cước công dân.
Cấp mới thì thấy là có nhiều tiện ích.
Ví dụ như là tích hợp cái.
Bằng lái xe.
Tích hợp bảo hiểm y tế này.
Và những cái.
Mục khác có thể là.
Kể cả ngày trước lúc dịch Covid ra.
Thì đi đâu thì kiểm.
Quét mã cái là ra được.
Đã tiêm mấy mũi rồi này.
Tôi thấy là rất là tiện ích, không phải mang nhiều giấy tờ cùng lúc.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Đã chủ trì hội nghị sơ kết một năm.
Triển khai đề án 06.
và tổng kết hoạt động năm hai nghìn hai mươi
triển khai các nhiệm vụ năm hai nghìn hai mươi bốn
Và trong thời gian tới.
Của Ủy ban Quốc gia về chuyển đổi số.
Qua một năm triển khai.
Nhiều thành tựu vững chắc đã được Chính phủ triển khai, ban hành.
Đi vào cuộc sống trên.
Nền tảng dữ liệu quốc gia về dân cư.
Do Bộ Công an xây dựng.
Công tác chuyển đổi số.
Trong Công an Nhân dân.
Đã góp phần quan trọng trong việc cải cách.
Thủ tục hành chính trong lực lượng công an.
Ngoài ra cũng góp phần quan trọng.
Trong vấn đề phát triển kinh tế xã hội.
Tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp.
Và người dân.
Đây cũng là dấu ấn của lực lượng công an nhân dân.
Trong quá trình chuyển đổi số quốc gia.
Thời lượng của chương trình Nhịp sống số tuần này.
Của chúng tôi cũng đã hết.
Vào lúc 19 h 45 phút thứ năm hàng tuần.
Trên kênh intv.